Vâng, thưa quý vị khán giả, vào ngày hôm nay thì nắng sẽ là hình thái thời tiết chung cho khu vực miền Bắc, miền Trung và cả khu vực miền Nam.
Nhưng miền Nam thì trời có thể chuyển mưa rông vào lúc chiều tối, khiến cho nền nhiệt độ mát hơn.
Trong khi đó miền Bắc lại là cảm giác oi nóng do trời lặng gió.
Nắng nóng oi bức như thế này thì thực sự là khiến nhiều người cảm thấy rất là mệt mỏi.
Vì vậy hãy tăng cường sức khỏe để quý vị ăn uống đủ chất này, bổ sung các loại hoa quả hay là nước cam.
Với nhiều người có thói quen tập thể dục trong thời điểm giãn cách như thế này thì khi không thể ra ngoài trời, không thể tới các phòng tập.
Quý vị hãy tìm kiếm những kênh thể dục online trên YouTube để cùng đồng hành với các huấn luyện viên tập luyện tại nhà.
Hay đơn giản là nếu quý vị có thể dậy sớm hơn một chút nữa thì ANTV cũng có những chương trình thể dục rèn luyện sức khỏe.
Như là yoga và phong cách vào lúc 5 giờ 30 phút sáng, sau đó sẽ là võ thể dục công an nhân dân vào lúc 5 giờ 40 phút.
Ngay trước khung giờ phát sóng của chương trình An ninh ngày mới này.
Chúc quý vị sẽ có một thân hình rất là dẻo dai và tràn đầy năng lượng.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng với chúng tôi cập nhật những tin tức vào đầu ngày mới.